Ngày 27 tháng 11 tại tỉnh Quảng Nam đã diễn ra diễn đàn liên kết phát triển du lịch giữa thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Diễn đàn này được tổ chức nhằm phát huy tối đa tiềm năng, lợi thế về giá trị tài nguyên du lịch, di sản văn hóa, di tích lịch sử, danh lam thắng cảnh.
Các lễ hội truyền thống độc đáo của thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Mục tiêu chương trình liên kết phát triển du lịch giữa thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Là phấn đấu tăng tỷ lệ khách du lịch, góp phần phục hồi phát triển ngành du lịch sau ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19. Nhưng vừa rồi là lời chào chúc cho huấn luyện sư.
Đóng góp hiệu quả vào sự phát triển kinh tế, xã hội của cả vùng nói riêng, cả nước nói chung.
Cũng tại diễn đàn đã diễn ra lễ ký kết thỏa thuận liên kết phát triển du lịch giữa các hãng hàng không Vietnam Airlines.
Vietjet, Bamboo Airways và Hiệp hội Du lịch.
Bảy tỉnh thành phố và các thỏa thuận hợp tác giữa các doanh nghiệp kinh doanh du lịch.